Thưa quý vị và các bạn, vào lúc 0 giờ sáng nay, ngày 27 tháng 11, đã xảy ra một vụ lật thuyền trên sông Lấp, đoạn qua xã Minh Hưng, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Vụ tai nạn đã làm 4 người tử vong và mất tích. Nguyên nhân ban đầu được xác định là do thuyền nhỏ chở quá tải dẫn đến bị chìm khi gặp sóng lớn.
Thông tin ban đầu, vào sáng nay có 8 người đều ngụ tại thôn 6, xã Minh Hưng, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Đi trên một con thuyền sang bên kia sông thăm người thân về, do chở quá nhiều người, chiếc thuyền có dấu hiệu chao đảo và bị lật.
Tám người trên thuyền đều bị rơi xuống nước, bốn người may mắn sống sót bơi được vào bờ.
Các nạn nhân còn lại được lực lượng cứu hộ của tỉnh và huyện Bù Đăng tiếp tục tìm kiếm trục vớt.
Đến sáng nay, cơ quan chức năng đã tìm thấy 4 thi thể còn lại.
Hiện thi thể các nạn nhân xấu số.
Đang được bàn giao cho gia đình để lo việc hậu sự.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do thuyền nhỏ chở quá tải dẫn đến bị chìm khi gặp sóng lớn.
Do không biết bơi và không được trang bị áo phao nên đã dẫn tới thiệt hại nặng nề về người.